Đây cũng là năm thứ ba liên tiếp doanh nghiệp này lên kế hoạch kinh doanh dưới giá vốn. Kết quả kinh doanh của VNG thời gian qua luôn bị bào mòn bởi khoản lỗ tại công ty cổ phần Zion, đơn vị vận hành của ví điện tử ZaloPay.
Năm ngoái ví điện tử này lỗ khoảng 1.212,5 tỷ đồng.
Đánh dấu mức kỷ lục trong chuỗi thời gian kinh doanh dưới giá vốn liên tục từ năm 2000.
Đây vốn được xem là mảng tốn kém nhất của VNG trong thời gian qua.
Trước đó, VNG từng cho biết muốn niêm yết cổ phiếu ra công chúng Mỹ thông qua việc sáp nhập với một công ty tại Mỹ.
Giao dịch trên nếu diễn ra có thể định giá VNG ở mức từ 2 đến 3 tỷ đô la Mỹ.
Từ ngày 15 tháng 6 năm 2022, tại thành phố Hồ Chí Minh, giá bán lẻ trứng gia cầm sẽ tăng từ 5,7 tới 6,8.
Đối với các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường năm 2022 và Tết Quý Mão năm 2023 trên địa bàn.
Cụ thể, trứng gà loại 1 điều chỉnh lên 31.500 đồng 10 quả, trứng vịt loại 1 lên 37.000 đồng 10 quả.
Các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường bao gồm Công ty cổ phần Ban Huân, Công ty cổ phần TB Vĩnh Thành Đạt, Công ty cổ phần chăn nuôi CP Việt Nam.
Trước đó, từ ngày 2 tháng 4 năm 2022, Thành phố Hồ Chí Minh đã điều chỉnh trứng gia cầm tăng 6 đến 7% so với năm 2021.
Hiện giá bán trứng tại các chợ truyền thống thành phố Hồ Chí Minh cao hơn giá bán bình ổn.
Cụ thể, tại một khu chợ trên đường Đoàn Văn Bơ, quận 4, giá trứng dao động 30 đến 42.000 đồng 10 quả.
Cao nhất là trứng vịt quả to giá 42.000 đồng 10 quả.
Theo thống kê của Savills Việt Nam cho biết, diện tích văn phòng cho thuê trên địa bàn hiện đạt 2,5 triệu m2.
Nhưng có tỷ lệ lấp đầy luôn trên 90%, đặc biệt tại khu vực trung tâm.
Diện tích phân khúc bất động sản này ở thành phố đang khá thấp so với các thành phố lớn khác tại Đông Nam Á.
Do đó, các đơn vị phát triển và quản lý đang nhìn nhận các xu hướng chuyển dịch.
Nhằm tối ưu hóa dư địa văn phòng cho thuê tại thành phố Hồ Chí Minh.
So với một số đô thị trong khu vực Đông Nam Á như Bangkok hay Manila.
Với diện tích cho thuê văn phòng lên tới gần 9 triệu m hai.
Thì thành phố Hồ Chí Minh còn rất nhiều tiềm năng mở rộng phân khúc này.
Cụ thể, trong quý 1 năm 2022, Savills Việt Nam cho biết.
Thị trường cho thuê văn phòng tp hcm giữ mức ổn định với công suất cho thuê trung bình đạt 90.
Và giá thuê ở mức 716.000 đồng mỗi mét vuông mỗi tháng.
Trong khi các văn phòng hạng A và B.
Giảm 1% công suất thì văn phòng hạng C tăng 1% so với quý trước, đạt 91%. Phân khúc lớn nhất hiện tại là trung và cao cấp. Cái thông lượng về thị trường nó là cao nhất, cái nhu cầu nó đang tăng.
Điểm thay đổi lớn của thị trường cho thuê văn phòng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Quan sát được trong năm 2022 là cách phân bổ chức năng của không gian.
Savills Việt Nam đánh giá.
Với khái niệm hybrid đa chức năng của văn phòng.
Các công ty đang vừa gia tăng tiện ích lối sống, vừa tăng tính linh hoạt trong cách làm việc của nhân viên.
Hình thái văn phòng cho thuê đang thay đổi theo hướng.
Từ phong cách truyền thống, mỗi người một khu vực ngồi.
Thành phong cách thêm các khu tiện ích như khu cà phê, khu nghỉ ngơi, khu vực họp nhóm.
Những công ty cho thuê hiện nay chỉ yêu cầu nhân viên có mặt từ 3 đến 4 ngày tại công ty một tuần.
Văn phòng hiện nay mong muốn thu hút nhân viên có mặt để gặp gỡ trao đổi nhóm khi cần.
Hoặc khi cần tiếp khách hàng.
Let's say that if you work 8 hours, Thực sự tôi nhìn nhận được 8 tiếng nếu bắt nhân viên ngồi ở văn phòng.
Thì chỉ cần họ đạt năng suất tối đa từ 1 đến 2 tiếng để công việc được hoàn thành tốt nhất.
Ngoài ra, để giải tỏa căng thẳng và kích thích sáng tạo.
Chúng tôi mở ra những không gian cà phê, chơi bóng bàn, góc thư giãn để tăng tính thân thiện cho văn phòng.
Chúng tôi nghĩ phong cách mỗi người một bàn làm việc cố định ngồi kế nhau đã không còn phù hợp hiện nay.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, dự báo thị trường văn phòng sẽ có hai dự án hạng B.
Và ba dự án hạng C cung cấp thêm 60.000 m hai diện tích sử dụng vào tháng 9 năm hai nghìn.
Ước tính từ nay đến năm 2025, thành phố Hồ Chí Minh sẽ chào đón 17 dự án văn phòng mới.
Nguồn cung tăng thêm 526.000 m hai.
Tuy nhiên, xu hướng của phân bổ văn phòng cho thuê sẽ phân tán dần khỏi khu vực trung tâm.
Vừa giúp tăng quy mô thị trường, vừa cung cấp những mức giá thuê linh động cho đối tượng thuê.
Công ty đi thuê sẽ có xu hướng tách văn phòng trong tương lai.
Phần lớn nếu đã có các văn phòng ở khu trung tâm sẽ giữ nhưng giảm diện tích lại.
Thay vào đó, họ sẽ gia tăng thêm văn phòng thứ hai tại những khu vực giáp thành phố Hồ Chí Minh.
Hoặc tại các quận gần sân bay chẳng hạn, để có thể tối ưu chi phí và không gian vận hành.
Chúng ta có thể thấy xu hướng này rõ rệt trong tương lai gần.
Số liệu gần đây chứng minh xu hướng chuyển dịch văn phòng cho thuê.
Là báo cáo 2 tháng quý 2 năm 2022 của Cushman Wakefield Việt Nam.
Chỉ ra mục đích mở rộng văn phòng chiếm.
Tổng lượng giao dịch. Chủ yếu khách thuê nhắm đến khu vực Đông và Nam của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó đa số giao dịch từ các nhóm ngành phát triển phần mềm, bán lẻ, ngân hàng.
Logistics, thương mại điện tử, fintech.
Tuy nhiên, các nhà phát triển phân khúc văn phòng cho thuê.
Tỏ ra lo ngại về tiến độ mở rộng diện tích văn phòng tại thành phố.
Trước những biến động kinh tế gần đây.
Savills Việt Nam lo ngại thời gian phê duyệt dự án kéo dài.
Các quy định thắt chặt trong phòng cháy chữa cháy.
Cùng chi phí đất đai xây dựng tăng đến 30.
Là ba điểm nghẽn cần tháo gỡ trong việc khai phá dư địa thị trường văn phòng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và các đô thị lớn tại Việt Nam nói chung.
Thưa quý vị, thành phố An Toàn vừa nhận được phản ánh của hàng chục hộ dân.
Ở khu đất vàng số 34, 36, 42 Chu Mạnh Trinh, phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc chậm trễ giải quyết đền bù, giải phóng mặt bằng.
Khiến cuộc sống bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đây là khu đất do.
Tổng công ty Lương thực miền Nam Vinafood 2 thuộc Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
quản lý và sử dụng từ sau năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Năm 2020, Thanh tra Chính phủ kết luận Vinafood 2 đã hô biến đất công thành đất tư nhân.
Bốn lần cố ý làm trái chỉ đạo của Thủ tướng.
Hiện vụ án đang được điều tra làm rõ sai phạm.
Khu đất liền kề số 34, 36, 42 đường Chu Mạnh Trinh, phường Bến Nghé, quận 1.
Với diện tích hơn 6.200 m hai, đang có hàng chục căn nhà nhếch nhác.
Xuống cấp nghiêm trọng.
Uy hiếp tới sự an toàn của hàng trăm nhân khẩu là gia đình của nguyên cán bộ.
Nhân viên Vinafood 2 được cấp nhà đất ở tại đây.
Chính quyền địa phương đã phải gắn biển cảnh báo sự cố đổ sập để người đi đường đề phòng. Tôi thì ở đây cũng 4-7.

Tôi trời mưa là mẹ con tôi phải tát nước mưa trong nhà. Theo hồ sơ, năm 2007, toàn bộ khu đất vàng này đã được quy hoạch làm dự án bất động sản.
Từ đó đến nay, khu đất này đã 5 lần 7 lượt chuyển nhượng.
Sang tay giúp nhiều cá nhân, doanh nghiệp thu lợi hàng nghìn tỷ đồng.
Song, phương án đền bù, giải phóng mặt bằng, di dời.
Đảm bảo đời sống ổn định cho người dân thì không được quan tâm và dự án cũng không được triển khai.
Ngày 2 tháng 12 năm 2020, Thanh tra Chính phủ có báo cáo kết luận liên quan đến các sai phạm tại khu đất trên.
Theo đó, trong quá trình thực hiện dự án, Vinafood 2 đã 4 lần cố ý làm trái chỉ đạo của Thủ tướng.
Đáng chú ý là Vinafood 2 đã hợp tác lòng vòng với công ty Việt Hân Sài Gòn.
Để chuyển nhượng trái phép đất công thành.
Đất tư, lập dự án khống trên thu đất để thế chấp vay các tổ chức tín dụng.
Trong đó có khoản tiền 6.308 tỷ đồng vay của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn là vi phạm pháp luật.
Những sai phạm có dấu hiệu hình sự đã được chuyển đến Công an thành phố Hồ Chí Minh để điều tra xử lý.